Tối ngày 28 tháng 8, Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia phối hợp với phái đoàn Việt Nam tại ASEAN.
Đã chúc mừng và động viên tinh thần đội tuyển bóng đá nam Olympic Việt Nam.
Đại sứ Phạm Văn Vinh bày tỏ tin tưởng trong trận bán kết, các cầu thủ sẽ tiếp tục thực hiện tốt.
Các đấu pháp của ban huấn luyện, thi đấu tự tin với tinh thần ý chí quật cường.
Khẳng định đằng sau đội bóng là cả đất nước cũng như cộng đồng người Việt Nam tại Indonesia.
Ông Dương Vũ Lâm, trưởng đoàn thể thao Việt Nam cho biết, sức khỏe của các cầu thủ hiện nay cũng có một số khó khăn.
Do càng vào sâu thì việc phục hồi thể lực càng có ý nghĩa quan trọng.
Tuy nhiên, đội tuyển sẽ cố gắng hết sức để không phụ lòng người hâm mộ nước nhà.
ông dương vũ lâm trường đoàn thể thao việt nam cho biết sức khỏe của các cầu thủ hiện nay cũng có một số khó khăn
do càng vào sâu thì việc phục hồi thể lực càng vào sâu thì việc phục hồi thể lực càng vào sâu thì việc phục hồi
Dự kiến đội tuyển Olympic Việt Nam sẽ có trận đấu lịch sử đối với đối thủ Hàn Quốc.
Ở vòng bán kết ASEAN 2018 vào 4 giờ chiều nay tại sân vận động Pakansari.